Thông tin cá nhân, bí mật đời tư, xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự của nhân viên y tế, người tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, người mắc bệnh, người nghi ngờ mắc bệnh COVID-19. Lợi dụng dịch bệnh đưa ra thông tin không đúng sự thật về công dụng của thuốc, vật tư y tế về phòng chống dịch bệnh nhằm chiếm đoạt tài sản của người khác.
Đã, đang hoặc nhằm đưa trái phép thuốc, vật tư y tế dùng vào việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 ra khỏi biên giới Việt Nam nhằm thu lợi bất chính.
Lợi dụng sự khan hiếm hoặc tạo ra sự khan hiếm giả tạo trong tình hình dịch bệnh COVID-19 để mua vét hàng hóa đã được cơ quan nhà nước có thẩm quyền công bố là mặt hàng bình ổn giá.
Hoặc hàng hóa được nhà nước định giá nhằm bán lại để thu lợi bất chính.
Dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác cản trở người thi hành công vụ trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Người có trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 nhưng không triển khai hoặc triển khai không kịp thời, không đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định, gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong bối cảnh dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang lây lan nhanh và diễn biến phức tạp trên thế giới.
Cách ứng phó nhanh nhạy, công tác phòng chống dịch bệnh quyết liệt và hiệu quả của Việt Nam đã được báo chí nước ngoài ca ngợi.
Trang điện tử của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF mới đây đã đăng bài viết của nhà báo người Anh Sean Fleming đánh giá Việt Nam ứng phó hiệu quả với dịch COVID-19, trở thành ngọn hải đăng về cách làm với nguồn lực hạn chế.
Theo tác giả Fleming, Việt Nam đã sớm nhận thức rõ ràng nguy cơ từ dịch COVID-19, từ đó hành động mau lẹ, đưa ra quyết định nhanh chóng và kịp thời.
Trong đó phải kể đến việc.
Hạn chế nhập cảnh, đóng cửa các trường học, các biện pháp kiểm dịch ở thời kỳ đầu cũng như cách ly bắt buộc và theo dõi các đối tượng tiếp xúc với người bệnh ở giai đoạn 2.
Ngoài ra, người dân Việt Nam có tinh thần giám sát cao, chủ động phản ánh những hành động sai trái tới cơ quan chức năng. Các hành vi như chia sẻ tin giả, thông tin sai lệch về virus SARS-CoV-2 đều bị xử lý.
Bài viết cũng nêu bật những nỗ lực chủ động của Việt Nam chống COVID-19 diễn ra trong bối cảnh chất lượng cuộc sống người dân đã có sự cải thiện lớn sau 2 thập niên.
Từ kinh tế đến hệ thống chăm sóc sức khỏe. Nhà báo Fleming nhận định với nguồn lực hạn chế, Việt Nam dường như đã làm cho sự bùng phát dịch bệnh ở trong tầm kiểm soát.
Ngày 31 tháng 3, hai bệnh nhân mắc COVID-19 là người nước ngoài tại Việt Nam đã được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân thứ 49, 71 tuổi, quốc tịch Anh, nhập viện Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 vào ngày 8 tháng 3, điều trị tại khu cách ly cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế.
Bệnh nhân đã 3 lần có kết quả.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2. Bệnh nhân thứ 54, 33 tuổi, quốc tịch Latvia, nhập viện vào ngày 21 tháng 3 tại Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quá trình điều trị tại bệnh viện, bệnh nhân có 4 lần kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Tính đến hết ngày hôm qua, thì toàn thế giới đã ghi nhận hơn 800.000 ca nhiễm COVID-19 với hơn 39.000 ca tử vong.
Vẫn là quốc gia có số ca mắc COVID-19 cao nhất trên thế giới với hơn 165.000 ca.
Trong đó thì số ca tử vong đã vượt con số là 3.100 ca và có thể là sắp vượt cả Trung Quốc.
Trong khi đó tại châu Âu, số ca nhiễm và tử vong tại các nước Italia, Tây Ban Nha, Đức, Pháp, Anh, Bỉ, Hà Lan liên tục tăng cao và chưa hề có dấu hiệu đã qua đỉnh dịch.
Italia vào ngày hôm qua đã một phút mặc niệm và treo cờ rủ.
Để tưởng niệm hơn 11.000 người đã tử vong do Covid-19, đánh dấu một tháng kể từ khi nước này ghi nhận số người tử vong do dịch bệnh lớn hơn bất kỳ thảm họa nào sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Với các biện pháp phong tỏa chưa từng có tiền lệ nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan, nền kinh tế lớn thứ ba EU cũng đang có nguy cơ rơi vào suy thoái tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ qua.
Trước tình trạng thiếu hụt máy thở cho các bệnh nhân COVID-19, nhiều quốc gia trên thế giới đã và đang đẩy mạnh hoạt.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất